Những ngày này nắng nóng gay gắt và hanh khô diễn ra trên diện rộng.
Nguy cơ cháy rừng rất cao tại nhiều địa phương trên cả nước.
Theo dự báo, nắng nóng còn kéo dài trong những ngày cuối tháng 4, đầu tháng 5 năm 2024.
Và để chủ động phòng cháy rừng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công điện khẩn.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố cấp bách triển khai tăng cường phòng cháy chữa cháy rừng.
Công điện yêu cầu: 1. Bảo đảm lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ.
Tuần tra ở những khu vực nguy cơ cháy rừng cao, kiểm soát chặt chẽ người vào những khu vực rừng có nguy cơ cháy cao.
Tăng cường tuyên truyền giáo dục nâng cao ý thức trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Đề nghị Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chủ động các phương án hỗ trợ chữa cháy rừng trên địa bàn các đơn vị đóng quân.
Điều tra làm rõ đối tượng, nguyên nhân gây cháy, xử lý nghiêm người có hành vi vi phạm. 5.
Thường xuyên theo dõi thông tin cảnh báo cháy.